Phun khử trùng tại các khu vực của huyện Đồng Văn, cử bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh lên hỗ trợ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu tất cả các hiệu thuốc trên địa bàn thành phố phải khai báo thông tin của khách hàng đến mua thuốc cảm, ho, sốt trong thời gian qua.
Yêu cầu này xuất phát từ việc bệnh nhân số 243 khi có biểu hiện ho sốt đã tự đi mua thuốc và vẫn đi lại tiếp xúc với nhiều người, trở thành nguồn lây bệnh khó phát hiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số hiệu thuốc trên địa bàn thành phố.

Còn phải giải thích cho khách hàng hiểu và tuân theo đúng quy định, bởi không phải khách hàng nào cũng nắm được quy định mới, trong đó có những khách hàng đã cao tuổi thì việc giải thích cũng gặp không ít khó khăn.